Sáng nay theo giờ địa phương, Hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 đã khai mạc trọng thể tại trung tâm hội nghị ở thủ đô Antananarivo, Madagascar.
Tham dự có 30 tổng thống, thủ tướng và nhiều nhà lãnh đạo cấp cao của 80 nước thành viên của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ, nhiều tổ chức quốc tế và khu vực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc, Tổng thống Madagascar nhấn mạnh, hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 là sự kiện có ý nghĩa quan trọng đối với đất nước.
Tổng thống Madagascar đánh giá cao vai trò của cộng đồng Pháp ngữ trong việc giải quyết những cuộc khủng hoảng trên thế giới, đặc biệt là ở khu vực châu Phi.
Ngoài ra, cộng đồng Pháp ngữ cần phải nhân rộng những sáng kiến giải quyết khủng hoảng để có một thế giới tốt đẹp hơn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang là đại diện duy nhất đến từ khu vực châu Á Thái Bình Dương phát biểu tại phiên khai mạc.
Chủ tịch nước đánh giá cao công tác tổ chức hội nghị, vai trò của cộng đồng Pháp ngữ đã đóng góp tích cực vào việc giải quyết các thách thức toàn cầu đang nổi lên hiện nay như xung đột, bất ổn, khủng bố, nghèo đói, dịch bệnh và biến đổi khí hậu.
Với mong muốn thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các quốc gia và trong mỗi nước, đề cao trách nhiệm bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.
Việt Nam hoan nghênh chủ đề của hội nghị lần này là tăng trưởng đồng đều và phát triển có trách nhiệm.
Những điều kiện bảo đảm ổn định trên thế giới và trong không gian pháp.
Ngữ. Việt Nam chủ trương và sẵn sàng làm sâu sắc hơn nữa hợp tác kinh tế với các nước Pháp ngữ, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm để phát triển kinh tế xã hội với các nước thành viên, nhất là các nước châu Phi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị cộng đồng Pháp ngữ tăng cường tham gia thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định tại các nước thành viên và trên thế giới.
Tiếp tục có tiếng nói khách quan về tình hình Biển Đông.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẵn sàng là cầu nối của cộng đồng Pháp ngữ với cộng đồng ASEAN và châu Á Thái Bình Dương để cùng chung sức đồng lòng vì một thế giới hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.